Nhận lời mời của Bộ Ngoại giao Việt Nam triển khai thực hiện kế hoạch hợp tác giữa hai Bộ Ngoại giao Việt Nam và Nga giai đoạn
Thứ trưởng thứ nhất Bộ Ngoại giao Nga Vladimir Titov đã thăm Việt Nam để tham dự đối thoại chiến lược ngoại giao, quốc phòng, an ninh Việt Nga lần thứ 11.
Hôm nay, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã cùng với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nga Vladimir Titov chủ trì đối thoại chiến lược.
thứ trưởng thường trực bộ ngoại giao nga vladimir titov đã cùng với thứ trưởng bộ ngoại giao nga vladimir titov chủ trì đối thoại chiến lược

Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam khẳng định coi trọng vai trò, tiếng nói của Nga trong các vấn đề toàn cầu và an ninh quốc tế. Nga nhấn mạnh đến vị thế ngày càng cao của Việt Nam tại khu vực và trên thế giới, cũng như vai trò tích cực của Việt Nam trong ASEAN và các diễn đàn đa phương cũng như tại Hội đồng Bảo an. Trước đó, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tiếp Thứ trưởng thứ nhất Bộ Ngoại giao Nga Vladimir Titov.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng đánh giá cao việc hai bên duy trì cơ chế đối thoại chiến lược, tạo điều kiện trao đổi thông tin và hỗ trợ nhau hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của mình. Phó.
tại buổi tiếp phó thủ tướng đánh giá cao việc hai bên duy trì cơ chế đối thoại chiến lược tạo điều kiện trao đổi thông tin và hỗ trợ nhau hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của mình